Liên tiếp xảy ra những ca biến chứng do làm đẹp ở các cơ sở không phép, với mục đích giúp cho phái nữ có cơ hội hiểu đúng về các phương pháp làm đẹp cũng như tình trạng bệnh của mình, tránh việc tùy ý điều trị gây tác hại tới làn da.
Ngày 19 tháng 10, Bệnh viện Gia Liễu Trung ương đã tổ chức Ngày hội tư vấn làm đẹp, khám và tư vấn miễn phí các vấn đề về da. Đây là hoạt động nhằm hưởng ứng Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10.
Với chủ đề Da đẹp Giáng sinh, tự tin tỏa sáng, tại chương trình, các chuyên gia hàng đầu về da liễu đã chia sẻ thẳng thắn về hiệu quả và cả mặt trái của các phương pháp làm đẹp hiện nay, cũng như là các công nghệ tiên tiến thế giới đang được ứng dụng tại Việt Nam, giúp chị em phụ nữ hiểu đúng về làm đẹp, từ đó lựa chọn được phương thức làm đẹp đúng cách, giảm thiểu tối đa các nguy cơ biến chứng.
Trong ngày 19 tháng 10, hơn 300 phụ nữ đã được khám, chụp, phân tích da và tư vấn miễn phí cách chăm sóc trị liệu cũng như hướng điều trị.
Trúng đích hiệu quả cho từng trường hợp cụ thể. Đây là hoạt động thường niên của bệnh viện với mong muốn các chị em sẽ có thêm hiểu biết về việc làm đẹp một cách khoa học nhất, tránh tiền mất, tật mang.